Việc đánh giá cấp chứng chỉ kỹ năng nghề quốc gia là để công nhận trình độ kỹ năng nghề cho người lao động.
Qua đó cũng là căn cứ để các doanh nghiệp tuyển chọn, bố trí công việc, trả lương theo năng lực của người lao động.
Thông qua yêu cầu đánh giá cấp chứng chỉ kỹ năng nghề cũng sẽ thúc đẩy hoạt động cập nhật các kiến thức, kỹ năng lao động mới.
Đặc biệt trong bối cảnh Việt Nam gia nhập các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Thì yêu cầu về năng lực của người lao động càng phải được nâng cao để đáp ứng được xu thế hội nhập quốc tế.
Theo báo cáo của Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, hệ thống đánh giá cấp chứng chỉ kỹ năng nghề quốc gia đã hình thành 10 năm.
Việt Nam đã xây dựng tiêu chuẩn kỹ năng nghề quốc gia theo khung trình độ kỹ năng nghề quốc gia.
Với 5 bậc trình độ kỹ năng tạo cơ sở pháp lý cho việc tham chiếu với khung trình độ quốc gia Việt Nam.
Thỏa thuận công nhận lẫn nhau về trình độ và kỹ năng nghề giữa Việt Nam với các quốc gia trong khu vực ASEAN và thế giới.
Trong thời gian vừa qua thì cái hệ thống đánh giá kỹ năng nghề của Việt Nam thì cũng đã được xây dựng.
Phát triển và cũng có những cái thành công ban đầu.
Có thể nói ba cái thành công lớn nhất.
Thứ nhất là chúng ta đã xây dựng được gần 200 bộ tiêu chuẩn kỹ năng nghề đánh giá quốc gia.
Đây là cái cơ sở hết sức quan trọng để khi mà triển khai cái luật dạy nghề trước đây và cái luật giáo dục nghề nghiệp bây giờ.
Chúng ta lại bám vào đó để mà xây dựng cái chương trình khung đào tạo trước đây.
Và bây giờ là các cái tiêu chuẩn kiến thức kỹ năng tối thiểu hay còn gọi là chuẩn đầu ra.
Chúng ta đã tổ chức xây dựng các ngân hàng đề thi và bước đầu là tổ chức đánh giá cho người lao động.
Và đặc biệt đấy là một số những cái ngành nghề nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm mà yêu cầu bắt buộc phải có chứng chỉ kỹ năng nghề quốc gia.
Chúng ta đã triển khai rất tốt.
Chúng tôi đã hết sức chủ động cùng với các phối hợp cùng với các doanh nghiệp sử dụng lao động để tổ chức thực hiện việc này.
Và chúng tôi cũng đã thường xuyên báo cáo cơ quan quản lý nhà nước, cụ thể là Sở Lao động Thương binh Xã hội, Tổng cục Doanh nghiệp để tổ chức thực hiện.
Tuy nhiên đến nay, hoạt động đánh giá kỹ năng nghề vẫn còn nhiều.
Tồn tại như nhận thức của xã hội còn hạn chế, sự tham gia của doanh nghiệp và người lao động vào hệ thống còn ít, đội ngũ đánh giá viên còn thấp.
Việt Nam mới chỉ đánh giá cho gần 45 người tại 23 nghề ở các bậc trình độ 1, 2.
Năng lực và quy mô đánh giá, các tiêu chuẩn kỹ năng nghề quốc gia chậm được xây dựng, cập nhật theo yêu cầu.
Bộ ngân hàng đề thi và các tổ chức đánh giá còn thấp.
Trong khi đó, tại các quốc gia phát triển trên thế giới, việc phát triển đào tạo nghề, nâng cao kỹ năng nghề là vấn đề trọng tâm trong phát triển kinh tế.
Để khuyến khích đổi mới sáng tạo không ngừng của lực lượng lao động, chúng tôi luôn có sự thay đổi linh hoạt về mặt thể chế nhằm ứng phó với sự thay đổi của nền kinh tế thế giới.
Song song với đó, đào tạo và giáo dục nghề là một vấn đề then chốt.
Chúng tôi có những chính sách về giáo dục các cấp và giáo dục nghề nói riêng.
Trong đó tập trung chuẩn bị những gì cần thiết cho người lao động.
Trước thách thức Việt Nam gia nhập các FTA thế hệ mới, các tiêu chuẩn quốc tế về người lao động cũng sẽ được thực hiện để phù hợp với yêu cầu và quy chuẩn lao động quốc tế.
Việt Nam cần thiết nâng cao năng lực trong hoạt động đào tạo nghề, cũng như cấp thiết thực hiện hoàn thiện hệ thống đánh giá cấp chứng chỉ kỹ năng nghề.